Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an vừa ra quyết định khởi tố bị can, đồng thời thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú và lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với 4 bị can là lãnh đạo cán bộ của Đại học Đông Đô về hành vi giả mạo trong công tác. Các bị can gồm Dương Văn Hòa sinh năm 1983, trú tại khu đô thị Thanh Hà, Senco 5, huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội, là hiệu trưởng.
Trường Đại học Đông Đô. Trần Ngọc Quang sinh năm 1962, trú tại phường Thanh Xuân Bắc, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội là phó trưởng phòng.
Đào tạo và Quản lý sinh viên trường Đại học Đông Đô. Phạm Vân Thùy sinh năm 1981, trú tại phường Thịnh Quang, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội. Và Lê Thị Lương sinh năm 1996, trú tại phường Định Công, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội, đều là cán bộ của trường Đại học Đông Đô.
Ngày 1 tháng 8, sau khi có quyết định phê chuẩn của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở, chỗ làm việc đối với Dương Văn Hòa và Trần Ngọc Quang, đồng thời áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú, khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với Phạm Vân Thùy, Lê Thị Lương.
Hiện vụ án đang được cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an tiếp tục điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kon Tum đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu, vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam đối với Lê Văn Phương, sinh năm 1990, trú tại phường Trần Hưng Đạo, thành phố Kon Tum, tỉnh Kon Tum.
Theo cáo trạng, do xem nhiều bài báo và clip phản động trên mạng internet nên Lê Văn Phương đã có sự chuyển biến về tư tưởng.
Dẫn đến muốn xóa bỏ chế độ xã hội chủ nghĩa ở Việt Nam, khôi phục lại chế độ Việt Nam Cộng Hòa.
Phương đã làm cờ Việt Nam Cộng Hòa, viết tờ rơi, khẩu hiệu có nội dung kích động xuyên tạc, phỉ báng chính quyền nhân dân, rồi đem giải dán ở những nơi công cộng trên địa bàn thành phố Kon Tum.
Ngày 17 tháng 10 năm 2018, trong lúc đang thực hiện hành vi phạm tội thì Phương bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Phương khai nhận từ ngày 15 tháng 6 năm 2018 đến khi bị bắt giữ.
Phương đã 6 lần thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật như trên.
Tại phiên xét xử, Phương khai nhận đầy đủ hành vi phạm tội nhưng không ăn năn hối cải mà cho rằng hành vi của mình là không có tội.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Lê Văn Phương 7 năm tù giam về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu, vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Chỉ vì trên người có hình xăm và một cái nhìn không thiện cảm.
Hai nhóm thanh niên ngồi cạnh nhau tại một quán nhậu ở thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đã xông vào hỗn chiến.
Hậu quả là một người chết, còn 5 người khác phải vào tù.
Chiều nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang cho biết đang tạm giữ 5 đối tượng gồm Trần Văn Nghiêm, Phạm Văn Thành, Lương Hoàng Nhân, Trần Minh Thuận và Phạm Văn Kết để tiếp tục điều tra và đề nghị truy tố về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án mạng này là Nguyễn Văn Thuấn, trú tại Tân Dương, huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương.
Trước đó vào ngày 20 tháng 5 năm 2019, khi đang ngồi nhậu thì thấy Thuấn, một thanh niên trong nhóm có hình xăm ở trên tay nên buông lời mỉa mai.
Sau đó giữa hai bên xảy ra mâu thuẫn, Thuấn đã đánh làm Nghiêm bị thương.
Tức giận vì bị đánh, bạn gái của Nghiêm đã gọi điện cho Nhân đến trả thù.
Sau đó Nhân mang theo hung khí cùng đồng bọn xông vào đâm chém khiến Thuấn tử vong.
Một thông tin đáng chú ý khác liên quan tới sự cố chạy thận tại Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa Nghệ An vào trưa ngày hôm nay.
Bệnh viện Bạch Mai đã thông tin về tình trạng sức khỏe của các bệnh nhân bị sốc nặng, suy đa tạng được chuyển ra cấp cứu hồi sức tại bệnh viện này.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV.
Theo các bác sĩ tại Bệnh viện Bạch Mai, hai bệnh nhân được bù dịch, cung cấp oxy, dùng kháng sinh phổ rộng.
Sau 2 ngày điều trị, hai bệnh nhân đã thoát sốc, các chỉ số sức khỏe đều diễn biến thuận lợi.
Trong khi đó, một bệnh nhân nặng còn lại được điều trị tại Bệnh viện Nghệ An, hiện diễn biến sức khỏe đang tốt dần.
Hai bệnh nhân này được chẩn đoán ban đầu là nhiễm khuẩn huyết và đã tìm ra vi khuẩn gây bệnh.
Để xác định nguyên nhân các cái vi khuẩn ở đâu gây ra nhiễm khuẩn huyết thì tôi nghĩ cần phải có một.
Và chúng tôi cũng xác định là Bệnh viện Nghệ An cũng đang làm, Sở Y tế Nghệ An cũng đang làm cái việc đấy.
Và đặc biệt là bệnh viện Bạch Mai cũng đang hỗ trợ.
Tôi nghĩ sau này sẽ có một cái hội đồng khoa học sẽ xác minh được cái công đoạn nào.
Trước đó ngày 30 tháng 7, trong lúc chạy thận cho 132.
Hai bệnh nhân tại Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa Nghệ An đã có 6 bệnh nhân có biểu hiện sốc.
Trong đó hai bệnh nhân nặng được đưa ra bệnh viện Bạch Mai cấp cứu điều trị.
Trả lời báo chí về việc có phải nguyên nhân do nguồn nước hay không.
Tiến sĩ Nguyễn Hữu Dũng, trưởng khoa thận nhân tạo Bệnh viện Bạch Mai cho rằng.
Mỗi bệnh nhân chạy thận thì phải tiếp xúc với 120 lít nước, 120 lít dịch.
Đặc biệt nếu mà nhiễm khuẩn mà xảy ra ở khâu nước ấy.
Thì nó rất nguy hiểm bởi vì nó mang chất đồng loạt.
Trong cái dịch lọc ấy thì có dịch đậm đặc và nước RO.
Thì nước RO là chiếm đa số, còn dịch đậm đặc chiếm một phần.
Thế nếu có thể là nhiễm khuẩn ở nguồn nước RO, có thể nhiễm khuẩn ở dịch lọc.
Tiếp theo nữa là khi chúng tôi dùng lại quả lọc ấy.
Thì phải dùng nước muối sinh lý để rửa và lọc đó.
Thì nếu mà nước muối sinh lý đấy mà có thể bị nhiễm khuẩn.
Thì cũng là một cái nguồn để gây cái nhiễm virus cho bệnh nhân.
Và như vậy tất cả các khâu đều phải kiểm tra rất là chặt chẽ.
Sau sự cố chạy thận nhân tạo ở Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Ngành y tế đã yêu cầu rà soát toàn bộ quy trình chạy thận nhân tạo.
Tuy nhiên, với sự cố vừa xảy ra tại Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa Nghệ An.
Đây tiếp tục là bài học cảnh báo đối với các bệnh viện có chạy thận nhân tạo trên cả nước.
Nhằm tránh các biến chứng xảy đến với bệnh nhân.
Sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã chủ trì buổi làm việc với Cục Cảnh sát Giao thông và các đơn vị chức năng liên quan.
Chỉ đạo thực hiện có hiệu quả các đợt cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trên phạm vi toàn quốc, tăng cường tuần tra, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Về trật tự an toàn giao thông, đặc biệt là kiểm tra, xử lý lái xe vi phạm nồng độ cồn.
Chất ma túy, đồng thời có các giải pháp cụ thể để phòng ngừa, ngăn chặn các hành vi.
Chống người thi hành công vụ trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Thời gian gần đây, tình trạng chống người thi hành công vụ nói chung.
Và chống lực lượng cảnh sát giao thông nói riêng diễn biến phức tạp.
Số vụ, tính chất, mức độ chống đối ngày càng nghiêm trọng, manh động và liều lĩnh.
Gây bức xúc trong dư luận xã hội.
Theo thống kê, từ năm 2018 đến nay, toàn quốc xảy ra 72 vụ chống lực lượng cảnh sát giao thông.
Đang thi hành công vụ, làm hai đồng chí hy sinh, 27 đồng chí bị thương.
Trước thực trạng chống người thi hành công vụ có diễn biến phức tạp.
Chính phủ, Bộ Công an đã ban hành nhiều văn bản chỉ đạo lực lượng công an các đơn vị địa phương.
Chủ động thực hiện nhiều phương án, biện pháp phòng ngừa, đấu tranh ngăn chặn hành vi chống người thi hành công vụ.
Chấn chỉnh phòng ngừa sai phạm trong công tác tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm.
Tích cực tuyên truyền, giáo dục nâng cao ý thức của người tham gia giao thông.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn khẳng định, 6 tháng đầu năm.
Năm 2019, tình hình trật tự an toàn giao thông trên toàn quốc được duy trì ổn định.
Tai nạn giao thông giảm cả ba tiêu chí: số vụ, số người chết, số người bị thương so với cùng kỳ năm 2015.
Trật tự xã hội cơ bản được giữ vững, phát hiện được nhiều vụ việc vi phạm pháp luật trên các tuyến giao thông.
Trong kết quả chung đó có sự nỗ lực, cố gắng, đóng góp rất lớn của lực lượng cảnh sát giao thông cả nước.
Đồng thời yêu cầu lực lượng cảnh sát giao thông thời gian tới kiên quyết xử lý các hành vi vi phạm.
Là nguyên nhân trực tiếp gây ra tai nạn giao thông và ùn tắc giao thông.
Đặc biệt là kiểm tra xử lý lái xe vi phạm nồng độ cồn, chất ma túy.
Đối với các hành vi chống người thi hành công vụ, nhất định phải xử lý nghiêm.
Tạo niềm tin cho quần chúng nhân dân và lực lượng thực thi pháp luật, đủ sức răn đe các đối tượng vi phạm.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cũng nhấn mạnh việc chú trọng nâng cao năng lực.
Kỹ năng cho lực lượng cảnh sát giao thông các đơn vị địa phương trong quá trình thi hành công vụ.
Tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm để phòng ngừa không để xảy ra thương vong cho cán bộ chiến sĩ.
Bên cạnh đó cần có sự ghi nhận, động viên kịp thời đối với các cán bộ chiến sĩ.
Cảnh sát giao thông bị thương trong khi làm nhiệm vụ.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật Công an Nhân dân lần thứ 5.
khối các học viện trường công an nhân dân năm hai nghìn mười chín
Đây là hội thi được Bộ Công an tổ chức định kỳ 5 năm một lần.
Năm nay, Học viện An ninh Nhân dân được Bộ Công an chọn làm đơn vị đăng cai vòng loại bảng thi số 6.
Khối học viện trường Công an Nhân dân khu vực phía Bắc.
Hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật vòng loại bảng thi số 6 sẽ diễn ra trong 2 ngày.
Từ ngày 2 tháng 8 đến hết ngày 3 tháng 8 với các nội dung thi điều lệnh.
Các tình huống ứng dụng võ thuật và bắn súng.
Đây là dịp để đánh giá kết quả, chất lượng công tác tập huấn điều lệnh.
Và huấn luyện quân sự võ thuật của các học viện trường Công an Nhân dân.
Và công an các đơn vị địa phương, qua đó biểu dương lực lượng, đẩy mạnh phong trào thi đua.
Vì an ninh Tổ quốc, góp phần nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác giáo dục đào tạo.
Hướng đến kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống lực lượng công an nhân dân.
Và 15 năm Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật Công an Nhân dân lần thứ.
5 năm 2019, vòng loại bảng thi số 11 vừa được khai mạc với sự tham gia.
Của 7 trường Công an Nhân dân phía Nam.
Việc tăng cường và nâng cao hiệu quả công tác điều lệnh quân sự võ thuật trong công an nhân dân.
Góp phần xây dựng lực lượng công an chính quy tinh nhuệ từng bước hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Trong bối cảnh nhiều khó khăn thử thách của tình hình chính trị, kinh tế xã hội trên thế giới và trong nước.
Hội thi điều lệnh quân sự võ thuật Công an Nhân dân bảng thi số 11.
Do trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 2 đăng cai tổ chức sẽ diễn ra trong 2 ngày.
Với sự tham gia của 7 trường Công an Nhân dân phía Nam giúp đánh giá kết quả.
Chất lượng công tác tập huấn điều lệnh và huấn luyện quân sự võ thuật của công an các đơn vị địa phương.
Qua đó biểu dương lực lượng, góp phần siết chặt kỷ luật kỷ cương và nâng cao chất lượng.
Hiệu quả công tác đảm bảo an ninh trật tự trong tình hình mới.
Sáng ngày hôm nay, Ban chấp hành lâm thời Đoàn Thanh niên Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã tổ chức đại hội đoàn.
Lần thứ nhất, nhiệm kỳ 2019-2022 nhằm tổng kết đánh giá công tác đoàn và phong trào thanh niên.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân giai đoạn lâm thời để đề ra phương hướng công tác đoàn.
Và phong trào thanh niên, bầu ra Ban Chấp hành Đoàn Thanh niên Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Lần thứ nhất, nhiệm kỳ 2019-2022. Đồng chí Trung tướng Mai Văn Hà, Bí thư Đảng ủy.
Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân dự và phát biểu chỉ đạo tại đại hội.
Cùng với sự thay đổi thành lập mới về bộ máy tổ chức của Cục, Đoàn Thanh niên Cục Truyền thông.
Công an Nhân dân cũng được ra đời với sự hợp nhất của ba tổ chức đoàn, chi đoàn cơ sở báo Công an.
Nhân dân, chi đoàn cơ sở Nhà xuất bản Công an Nhân dân và đoàn cơ sở Trung tâm Phát thanh.
Truyền hình Điện ảnh Công an Nhân dân với 324 đoàn viên thanh niên sinh hoạt tại 11 tri đoàn.
Thời gian qua, với vai trò cụm trưởng cụm thi đua số 4, dưới sự chỉ đạo của Đảng ủy.
Lãnh đạo cục, Đoàn Thanh niên Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã triển khai hiệu quả nhiều hoạt động.
Đáp ứng yêu cầu chính trị, nhiệm vụ chuyên môn như tổ chức tọa đàm, phát huy vai trò xung kích đoàn kết.
Của tuổi trẻ báo chí Công an Nhân dân và Quân đội Nhân dân trong lĩnh vực tuyên truyền.
Phản bác các quan điểm sai trái thù địch. Tọa đàm nâng cao bản lĩnh chính trị tư tưởng và phát huy.
Tính sung kích trên lĩnh vực tuyên truyền của tuổi trẻ Công an Nhân dân khu vực phía Nam.
Tổ chức thăm hỏi tặng quà, tủ sách pháp luật, lịch công an nhân dân, khám cấp phát thuốc miễn phí.
Tổ chức chương trình về nguồn, thăm hỏi và tặng quà các gia đình chính sách.
Đại hội lần này đã bầu ra Ban Chấp hành Đoàn Thanh niên Cục Truyền thông Công an Nhân dân lần thứ nhất.
Nhiệm kỳ 2019-2022, phấn đấu thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội đã đề ra với khẩu hiệu hành động.
Tuổi trẻ Cục Truyền thông Công an Nhân dân đoàn kết, xung kích, sáng tạo vì an ninh Tổ.